Nam với chủ đề Phụ nữ Việt Nam trong thời đại mới, mà bộ ảnh Vượt lên số phận của tác giả Kiều Anh Dũng tại thành phố Hồ Chí Minh đã kể một câu chuyện về nghị lực sống mạnh mẽ khiến người xem không khỏi xúc động, cảm phục.
Thay bằng lột tả nét đẹp bên ngoài của người phụ nữ, qua ống kính máy ảnh, tác giả Kiều Anh Dũng đã làm bừng sáng lên vẻ đẹp của sự kiên cường, lạc quan cùng ý chí không đầu hàng số phận của một cô giáo khuyết tật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đây xin mời quý vị cùng hướng lên màn hình gặp gỡ nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng để cùng tìm hiểu thêm về tác phẩm bộ ảnh Vượt lên số phận của anh qua phóng sự ngắn sau đây.
Nhìn một bức ảnh đẹp, mỗi người sẽ bị chinh phục bởi nhiều lý do khác nhau.
Có những người thích đường nét, mảng sáng đậm nhạt.
Có người lại ấn tượng bởi những câu chuyện, sự kiện ẩn sâu đằng sau tác phẩm ấy.
Và bộ ảnh Vượt lên số phận của nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng chính là một tác phẩm như thế.
Được gửi đến vào những ngày cuối cùng trước kỳ nhận ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 10 kết thúc.
Bộ ảnh Vượt lên số phận của nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng đã xuất sắc giúp anh tiếp tục giành được giải nhất với chủ đề Phụ nữ Việt Nam trong thời đại mới.
Điểm mạnh trong tác phẩm của anh chính là hình ảnh một người phụ nữ trẻ bị tật nguyền bẩm sinh.
Nhưng đúng như tên gọi, không đầu hàng số phận.
Chị Huỳnh Thị Sẩm đã tìm cách vượt khó, trở thành một cô giáo, dìu dắt, đào tạo hàng chục em nhỏ cũng có hoàn cảnh khó khăn.
Từng bước trưởng thành, trở thành những người có ích cho xã hội.
Thì cái bộ ảnh Vượt lên số phận đó thì mình đi sáng tác cùng với những anh em bạn ở bên Hội Nhiếp ảnh thành phố nhằm để phục vụ cho triển lãm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mà sau khi chụp xong rồi đó thì mình tình cờ mình lướt Facebook.
Thì mình thấy là có biết cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam gần hết hết hạn.
Do đó mình thấy cái đề tài cũng rất là hay hay.
Mà mình cũng muốn thông qua nhân vật của em Sậm để giới thiệu về cái trung tâm dạy nghề cho trẻ khuyết tật và mồ côi thành phố Hồ Chí Minh.
Chị Huỳnh Thị Sẩm, cô giáo trong bộ ảnh Vượt lên số phận, không khỏi giấu sự xúc.

Gửi hình ảnh chị Sẩm và lớp học đến với một cuộc thi ảnh.
Nhưng từ lâu, nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng đã có cảm tình với nơi này.
Trong mắt chị Sẩm và các em học sinh tại trung tâm dạy nghề cho người khuyết tật và trẻ mồ côi tp hcm.
Hơn cả một người khách, nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng đã như một người thân cùng mọi người nơi đây gây dựng.
Vượt qua không ít những khó khăn vất vả.
Khi cái bước những ngày đầu tiên nhất và cái cuộc sống của Sậm là hầu như là luôn luôn bế tắc.
Và Sậm nghĩ rằng cuộc sống của mình nó sẽ là chùn bước đến.
Nó không thể nào mà được đến đi học nghề hay là được biết môi trường.
Hay là được gặp những người bạn cùng cảnh ngộ như Sậm như hôm nay.
Thì qua cái thời gian học tập để đến với trung tâm dạy nghề cho người khuyết tật và trẻ mồ côi thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại em Sụm đang ở đây á.
Thì cảm thấy rất là nó một cái môi trường phải nói rất là rộng.
Và nó luôn luôn là thuận tiện cho cái điều.
Kiện của Sậm cũng như là tất cả chị em khuyết tật ở đây.
Thực sự là các anh em mà đến đây chụp ảnh phải nói là rất nhiệt tình.
Chịu khó và đồng cảm với cái số phận của các em thì mới chụp nên những tấm ảnh có hồn.
Tôi rất là quý trọng những anh em nhiếp ảnh gia đã đến đây.
Với tất cả cái sự thông cảm, đồng cảm.
Rồi thương yêu các em, cho nên là cũng chụp và gửi cho.
Cho trung tâm dạy nghề cũng như các em những tấm ảnh rất là giá trị mà tôi rất là thích.
Không chỉ là một người giàu tình thương, lòng nhân ái.
Nhắc tới nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng.
Bạn bè đồng nghiệp xung quanh anh cũng luôn thể hiện sự tôn trọng.
Bởi niềm đam mê của anh dành cho nhiếp ảnh.
Tham gia vào hội nhiếp ảnh thành phố đã nhiều năm.
Được xem là người dày dặn kinh nghiệm.
Anh Dũng luôn tranh thủ cơ hội để giúp đỡ, hỗ trợ mọi người trong quá trình tác nghiệp.
Bằng tình yêu nhiếp ảnh của mình, anh không ngại là người tiên phong.
Cùng các thành viên trong hội tìm đến những nơi có hoàn cảnh khó khăn tác nghiệp.
Để những hoàn cảnh ấy nhận được nhiều hơn sự hỗ trợ, giúp đỡ của xã hội và cộng đồng.
Anh Dũng thì anh sinh hoạt trước, tay người anh đã cứng rồi.
Cho nên tụi tôi noi gương học hỏi anh được rất nhiều.
Anh cũng sẵn sàng chia sẻ kỹ thuật.
Trong cái thời gian sinh hoạt chung, anh hướng dẫn thêm tụi tôi mới mà.
Nhóm thì tụi tôi nhường nhịn lẫn nhau nhiều lắm.
Thì riêng như điển hình của anh Dũng thì ảnh là giỏi hơn.
Cho nên có thể có lúc ảnh chụp trước để ảnh làm mẫu.
Có khi anh nhường cho những người khác chụp rồi anh tới phiên anh chụp cũng được, không sao hết.
Thực sự là mình rất là vui khi mình nhận được cái tin từ bên ban tổ chức.
Ban giám khảo là báo mình được cái giải nhất tháng 10 của Vẻ đẹp Việt Nam.
Chủ đề về người phụ nữ trong thời đại mới.
Thì trong thông qua cuộc thi thì mình cũng muốn là giới thiệu.
Đến mọi người, bạn bè trong cả nước về cái hình ảnh của một cái ngôi trường đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và mình muốn có những ngôi trường như thế này ở nhiều địa phương khác.
Để nhằm giúp đỡ cho những đứa trẻ mồ côi và khuyết tật.
Để có được học nghề và sau này có công việc làm ổn định.
Tạm biệt nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng, chị Huỳnh Thị Sẩm và các em học sinh tại trung tâm.
Chúng tôi mong rằng tâm nguyện của mọi người sẽ trở thành sự thực.
Để nơi đây tiếp tục được bừng sáng từ những nghị lực, lòng tận tâm của chị Sẩm.
Cùng tiếng cười hân hoan, giòn giã của các em.
Để những người như chị Huỳnh Thị Sẩm sẽ luôn là tấm gương điển hình.
Trong một người phụ nữ Việt Nam bất khuất, can trường, với lòng lạc quan không đầu hàng số phận.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua phóng sự vừa rồi chúng ta như càng khâm phục hơn sự nỗ lực.
Tận tâm của cô giáo Huỳnh Thị Sẩm và những người thầy giáo cô giáo của trung tâm dạy nghề.
Cho người khuyết tật và trẻ mồ côi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó cũng hiểu rõ hơn mối giao cảm đặc biệt giữa nhiếp ảnh gia với nhân vật của mình.
phải không huỳnh thị
Dạ vâng, đúng như vậy ạ. Và chúng ta sẽ cùng chúc cho cô giáo Huỳnh Thị Sẩm.
Luôn có được nghị lực, sức khỏe tốt để luôn vượt lên số phận của mình.
Và quay trở lại với nội dung của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, với việc chụp ảnh bằng điện thoại di động.
Bên cạnh những điểm mạnh dễ nhận thấy như là thiết bị nhỏ gọn, dễ mang bên người.
Thao tác máy đơn giản, thuận tiện với cả những người chụp chuyên nghiệp và không chuyên.
Đặc biệt chỉ cần vài cú chạm đơn giản, người chụp đã có thể thực hiện các công đoạn chỉnh sửa cơ bản.
Ngay trên chính chiếc điện thoại nhỏ gọn của mình.
Vâng, chính những tiện ích này đã giúp việc sáng tạo nghệ thuật trở nên dễ dàng hơn.
Thưa quý vị và các bạn, với chủ đề Nhịp sống qua ảnh chụp bằng điện thoại kết thúc thời hạn nhận ảnh.
Thì chúng tôi đã nhận được hơn 800 tác phẩm ảnh dự thi của gần 150 tác giả trong cả nước gửi về chương trình.
Những khoảnh khắc của cuộc sống qua góc nhìn của chiếc điện thoại di động đã trở thành một đề tài thực sự hấp dẫn.
Khi tạo nhiều cảm giác mới lạ, thích thú cho các tác giả dự thi.
Để quý vị không phải chờ lâu, tôi xin được giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có 3 giải ba, một giải nhì và một giải nhất.
Vòng 1 là vòng sơ khảo, các thành viên ban giám khảo chọn ra 15 tác phẩm từ hơn 800 tác phẩm tham dự cuộc thi.
Vòng thứ hai sau khi phân tích, bình luận 15 tác phẩm lọt vào vòng sơ khảo.
Các thành viên trong ban giám khảo sẽ lựa chọn 3 bức ảnh đoạt giải ba, hai bức ảnh đề cử giải nhất và giải nhì.
Căn cứ kết quả nói trên, ban tổ chức sẽ công bố một giải nhất, một giải nhì, ba giải ba.
Và ngay sau đây chúng tôi xin phép được công bố top 15 các tác phẩm xuất sắc nhất của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Với chủ đề Nhịp sống qua ảnh bằng điện thoại.
Từ hơn 800 tác phẩm dự thi, chương trình đã lựa chọn ra 15 tác phẩm xuất sắc lọt vào vòng sơ khảo.
Tác phẩm Mưu sinh, tác giả Đỗ Anh Vũ, Quảng Nam.
Bộ ảnh Phút giây quý giá của cuộc sống, tác giả Đinh Công Tâm, Sóc Trăng.
Tác phẩm Trúng mùa, tác giả Hồng Bảo Toàn, Sóc Trăng.
Tác phẩm Chiều về trên cánh đồng làng, tác giả Dương Văn Bảy, Hà Tĩnh.
Tác phẩm Người của Biển, tác giả Đỗ Anh Vũ, Quảng Nam.
Tác phẩm Hiến máu trong bão số 12, tác giả Thái Quán Chúng, Đà Nẵng.
Tác phẩm Ngang qua, tác giả Lưu Hồng Hà, Hà Nội.
Tác phẩm Mở đường sau bão, tác giả Vũ Trung Hà, Nghệ An.
Tác phẩm Nhịp sống trẻ, tác giả Đoàn Ngọc Ân, Đồng Nai.
Tác phẩm Tuổi thơ trên nương, tác giả Nguyễn Xuân Chính, Hà Nội. 11.
Tác phẩm Hồ Xuân Hương, tác giả Nguyễn Anh Hiệp, Kiên Giang.
Tác phẩm Bóng Mẹ, tác giả Đặng Minh Tú, Hà Nội.
Tác phẩm Vắng khách, tác giả Lò Văn Hợp, Đồng Nai.
Tác phẩm Bức tranh ngày mùa, tác giả Nguyễn Vũ Hậu, Phú Thọ.
Tác phẩm Niềm vui tuổi già, tác giả Nguyễn Xuân Chính, Hà Nội.
Vâng, và trước khi bước vào vòng 2 thì tôi xin được hỏi nhà báo Vũ Anh Tuấn về những đánh giá tổng quát của ông về những tác phẩm tham gia dự thi lần này cũng như là top 15 ạ.
Cá nhân tôi và hai thành viên giám khảo đấy thực sự là hào hứng khi mà nhìn số lượng ảnh của tác giả gửi đến.
Anh em chúng tôi cũng tranh luận rất nhiều. Có những bức ảnh nó chụp thực sự là phải nói rất đẹp.
Có những bức ảnh mà chụp mà cũng không khác gì những cái máy ảnh chuyên nghiệp cả.
Trên tinh thần là chúng tôi cũng lựa chọn ra được 15 bức ảnh tiêu biểu, cũng hội đủ được đầy đủ tất cả những cái nội dung của cuộc thi đề ra. Vâng.
Đó là những ấn tượng rất là tích cực về một cái phương thức chụp ảnh, đúng không ạ? Chúng ta cũng đã thấy rằng là.
Như nhà báo Vũ Anh Tuấn cũng đã nói là đã gây ra những cảm xúc và những sự tranh luận rất là nhiều. Còn đối với nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến, ông có bao giờ cái việc tỷ lệ sử dụng máy ảnh bằng những thiết bị di động đối với ông có phổ biến không? Ông có hay sử dụng cái thiết bị đó để chụp ảnh hay là ông hay dùng các thiết bị chuyên nghiệp nhiều hơn? Tôi thì hoàn toàn không. Có lẽ.

Xe buýt. Ngay sau đây chúng ta sẽ có cuộc gặp gỡ với nhà báo nhiếp ảnh gia Nguyễn Hữu Tiệp và cùng anh có những trải nghiệm đầy thú vị trên chiếc xe buýt. Xe buýt là loại hình giao thông công cộng phổ biến, có lượng hành khách tham gia đông nhất tại Việt Nam hiện nay.
Tuy nhiên, nhiều năm về trước, văn hóa xe buýt là điều mà dư luận luôn quan tâm.
Hình ảnh những chiếc xe chật cứng, kém tiện nghi được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Với những tin bài về việc móc túi cướp giật, quấy rối trên xe.
Bấy nhiêu cũng đủ để xây dựng trong lòng hành khách một thái độ e ngại.
Vài năm trở lại đây, nhiều phương án tuyên truyền, khích lệ nhằm nâng cao ý thức của hành khách tham gia xe buýt đã được đưa ra.
Của mỗi chuyến chạy trong nội thành.
Trong suốt lộ trình đón và trả khách, những người tài xế phụ xe phần nào đã hoàn thành tốt trách nhiệm của mình.
Khi liên tục nhắc nhở thanh niên, người trẻ nhường ghế cho những hành khách cao tuổi, phụ nữ mang thai và người khuyết tật.
Sau khoảng thời gian triển khai nghiêm ngặt, đến nay văn hóa xe buýt đã có nhiều nét chuyển biến tích cực.
Cùng với đó, việc bổ sung thêm nhiều tuyến, xây nhà chờ khang trang sạch đẹp đã giúp mong ước.
Về những chuyến xe buýt nhàn nhã, thư thái quanh thành phố dần được thực hiện hóa.
Mình thấy dạo này thì xe buýt cũng không còn đông đúc như ngày trước nữa. Nhưng mà chỉ có giờ tan tầm ấy là cực kỳ cực kỳ đông luôn. Còn những ngày lúc bình thường thì không đông lắm và cũng không còn nhiều tình trạng móc túi và hay là biến thái trên xe buýt nữa. Văn hóa xe buýt thì mọi người ngày được một nâng cao ấy. Mình thấy là như kiểu khi có một người già đến thì các sinh viên hay những người trẻ ấy đều lập tức nhường chỗ cho trẻ em, phụ nữ, những người mang.
Là một phóng viên ảnh với nhiều năm làm việc tại tòa soạn Hà Nội Mới.
Nhà báo nhiếp ảnh gia Nguyễn Hữu Tiệp đã nhanh chóng nhận ra những dấu hiệu thay đổi đáng mừng này.
Đó cũng chính là nguồn cảm hứng giúp anh sáng tác nên tác phẩm ảnh.
Nhịp sống được gửi về chương trình.
Đẹp Việt Nam số tháng 11 với chủ đề Nhịp sống qua ảnh chụp bằng điện thoại.
Một hình ảnh là khoảnh khắc một em nhỏ đứng lên nhường chỗ cho bác thương binh.
Nhưng ở đó, ngoài lối cư xử văn minh trên xe buýt.
Điều nhiếp ảnh gia Nguyễn Hữu Tiệp muốn gửi gắm còn là ý thức văn hóa của thế hệ trẻ với những nghĩa cử cao đẹp.
Đấy là thông điệp của thế hệ, tức là một em bé nhỏ như thế và những hành động rất tự nhiên.
Cũng không ai phải bảo là con ơi, con phải nhường chỗ cho bác hay là như.
Thế này và qua cái bức ảnh đấy tôi thấy là nó mang cái tính thế hệ.
Tức là người nhìn thấy người cũng không biết là một em bé nhỏ như thế mà cũng không biết là.
Chỉ thấy một người mang thương tật và em bé đấy đã nhường chỗ cho cái người thương binh già đấy.
Mà một hành động tôi thấy là nó nhỏ thôi mà nó bình thường, như là nó toát ra như là.
Là chuyện rất là bình thường của cuộc sống.
Nhưng mà mình cũng thấy khi mình chụp bức ảnh đấy mình thấy ấm lòng.
Qua đó có thể thấy, bằng ý thức xây dựng văn hóa xe buýt văn minh lịch sự.
Chúng ta đã góp phần tạo nên một nhịp sống mới tích cực, thân thiện.
Để từ đó góc nhìn của các nhiếp ảnh gia lại có dịp để trở nên tươi mới.
đa chiều và nhiều sắc màu hơn trong cuộc sống hiện đại.
Quay trở lại với chương trình, dựa trên kết quả tổng hợp từ phiếu bình chọn của các thành viên trong ban giám khảo.
Chúng tôi xin được công bố ba tác phẩm đoạt giải ba của chương trình ngày hôm nay.
Đó là tác phẩm Mưu sinh của tác giả Đỗ Anh Vũ từ Quảng Nam.
Tác phẩm đoạt giải ba thứ hai là tác phẩm Bóng Mẹ của tác giả Đặng Minh Tú ở Hà Nội.
Tác phẩm đoạt giải ba cuối cùng đó là tác phẩm Niềm vui tuổi già của tác giả Nguyễn Xuân Chính, cũng của Hà Nội.
Nhà báo Vũ Anh Tuấn, anh đánh giá như thế nào về những tác phẩm được giải ba lần này?
Cái ấn tượng của anh đối với những tác phẩm này như thế nào?
Tôi thực sự ấn tượng là ba cái tác phẩm lọt vào đây được giải ba.
Đấy, bức ảnh mưu sinh, đây là bức ảnh mà tác giả chụp mưa, cũng phải yêu lắm thì mới dám chụp mưa.
Vì những thiết bị ngay cả chúng tôi đi chụp ảnh là cũng phải giữ gìn.
Và chụp được bức ảnh mà nó cũng tạo hình mà nó đẹp như thế này.
Và bức ảnh Bóng Mẹ tác giả chụp góc độ thấp.
Khiến cho cái con người đẩy lên cao trên cái nền trời và đổ bóng xuống cái bóng nước đấy.
Khiến cho bức ảnh nó lung linh, huyền ảo.
Và trên cái ánh sáng buổi sáng sớm của miền biển thì nó lại cái vàng rực rực rỡ trong bức ảnh.
Niềm vui tuổi già là bức ảnh mà chụp bằng điện thoại trong cái không gian ánh sáng yếu như thế này.
Mà khoe được hết tất cả những cái chất liệu của bức ảnh.
Kể cả những cái vùng tối như chúng tôi nói chuyên môn.
Kể cả vùng tối còn bắt được cả những cái chi tiết.
Nhưng ngoài ra là tác giả có cái góc nhìn.
Khi mà chụp mà ánh sáng của cái ngọn đèn mà để cho người thợ già đang hàn mới sửa cái máy.
Nó hắt lên khiến cho bức ảnh nó cũng sống động.
Niềm vui tuổi già cũng là bức ảnh mà nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến cũng đã nhắc tới.
Ngoài ra thì những bức ảnh được lựa chọn trong top 3 giải ba ở đây thì ông nhận xét như thế nào?
Cái thích ở cái ảnh mưu sinh ban đầu ấy, là đây là một thứ Hội An khác.
Khác rất nhiều những Hội An mà như tôi đã từng đi trong ảnh.
Những Hội An kia là Hội An đèn lồng.
Hội An có khách du lịch.
Còn đây là một Hội An thật, Hội An trong mưa.
Và chính những cái đó làm cho bức ảnh trở nên có giá trị.
Không nhất thiết cứ phải chụp thẳng vào người lao động này.
Nhưng ta nhìn thế này, đối với những người này thì ngày nào đối với họ hết sức bình dị.
Hay là những ông già, tác giả quan tâm đến một cái rất thực trong cuộc sống.
Lứa tuổi nào người ta vẫn tìm cách người ta lao động.
Ở tuổi rất cao này, nhưng chắc là tay nghề còn giỏi lắm thì bây giờ có nhiều khách thế này.
Tôi cảm thấy như tác giả có trân trọng họ.
Để nhân vật vào một chỗ nhưng mà chỉ có.
Nguồn sáng ở đó như anh Tuấn nói.
Và hai nhân vật mặc áo trắng.
Cho nên mặc dù chiếm diện tích trên ảnh không nhiều.
Nhưng ông già vẫn là nhân vật được nổi bật.
Chính tất cả những cái dãy máy, những cái dãy hàng màu đen.
Nó cảm thấy như ông già làm việc rất nhiều.
Lao động rất nhiều, sáng tạo rất nhiều.
Còn cái bức ảnh bóng mẹ thì nó giàu cái chất tạo hình.
Giàu cái chất hội họa nhiều hơn.
Tôi thích là nếu mà cúp thành dài, cúp dẹt.
Bỏ cả trên, bớt đi một phần ở dưới đấy.
Để nó tạo ra thành.
Kiểu panorama chạy dài.
Có thể bức ảnh sẽ đẹp hơn.
Thực ra tôi hơi tiếc một tí là cảnh bóng mẹ mà tôi xem ở trên cái trực tiếp màn hình ấy.
Thì nó tốt hơn một chút.
Và nó sẫm hơn.
Cái độ tương phản nó mạnh hơn.
Tôi không chụp cái kia.
Bởi vì thế kia nó vào giữa khuôn hình quá.
Mà dễ khuôn hình quá.
Tất nhiên nó có thể nó mạnh.
Nhưng mà nó lại cái điểm bầu trời nó không nhiều thú vị để chúng ta hút vào đây.
Thì chúng ta nên tập trung focus vào cái người phụ nữ đấy.
Thứ hai là tôi có cảm giác là ba cái bức ảnh này.
Tôi nhìn tôi cảm giác là thời gian nó dừng lại.
Ví dụ tôi nói bức ảnh Mưu sinh tuổi già.
Tôi lại cảm giác rằng là những ông già này trong thời đại này không còn chỗ đứng nữa.
Không phải chỉ về tuổi cao đâu.
bởi vì người ta không chữa tv thế này nữa
nó không còn những cái tv thế này nữa
Và người ta cũng không có chữa nữa.
Đôi khi tôi cảm giác là.
Đôi khi chỉ là cái nhớ nghề của ông già thôi.
Chứ không phải là khách hàng.
Ông già hoàn toàn không có việc nữa rồi.
Và những ông già này trong cái có là người của xưa nay cũ rồi.
Nói vui thế, tức là đã qua rồi cái thời này.
hay là bức ảnh bóng mạng cũng là bức ảnh
Tức là quen thuộc.
là chỗ quen thuộc
Này cái hình ảnh người mẹ.
Luôn luôn là một cái đề tài thu hút.
Những tay máy.
Và những cái người đàn bà gánh hàng rong.
Gánh một cái đồ đi mưu sinh như thế thì cũng rất là nhiều rồi.
Một người đàn ông đạp xích lô xúc động.
Nhưng mà nó cũng là hình ảnh quen thuộc.
Nếu tôi trở lại là.
Những bức ảnh này đều có những cái giá trị của nó.
Tuy nhiên nó chỉ dừng ở giải ba là có lý do.
Nó không đem lại sự mới mẻ.
Thưa quý vị và các bạn.
Như thường lệ, trước khi đến với phần quan trọng nhất.
Công bố các tác phẩm đoạt giải nhất nhì trong tháng 11.
Chúng ta sẽ đến với tiểu mục Góc Kỹ thuật.
Hiện nay có thể khẳng định.
Bất kỳ chiếc điện thoại thông minh nào.
Đều được trang bị tính năng chụp ảnh.
Với nhiều tiện ích khác nhau.
Những đời máy mới luôn được tích hợp những công nghệ mới.
Giúp người dùng dễ dàng hơn trong việc ghi lại.
Những khoảnh khắc của cuộc sống hoặc sáng tạo nghệ thuật.
Trong góc kỹ thuật lần này.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tính năng chụp ảnh.
Trên ba loại điện thoại thông minh.
Được cho là thông dụng nhất hiện nay.
Chiếc Galaxy Note 8.
Oppo F5 và chiếc iPhone 8 Plus. Xin chào các bạn. Hiện tại thì bây giờ nhu cầu.

Có rất nhiều hãng chạy đua về công nghệ chụp ảnh, thì FPT Shop hiện nay sẽ đưa ra cho các bạn ba dòng máy có chất lượng ảnh chụp ảnh tốt nhất hiện nay.
Để cho các bạn có sự lựa chọn tốt nhất.
Đầu tiên tôi xin giới thiệu với các bạn là.
Chiếc Oppo F5.
Hiện tại Oppo F5 trang bị.
Camera mặt trước là 24 megapixel.
Được tích hợp trí tuệ thông minh nhân tạo AI.
Và có khả năng tự học hỏi những cái bức hình đã chụp.
Từ những cái lựa chọn mà các bạn đã chụp thì.
Nó sẽ có rất nhiều chế độ, điều kiện chiếu sáng.
Hay là những cái góc ánh sáng.
Và sử dụng các thuật toán.
Để có thể mang cho các bạn lại những bức hình ưng ý nhất.
Camera sau thì sẽ có độ phân giải của nó là 16 megapixel.
Khẩu độ thu sáng là f1.8.
Giúp các bạn chụp trong điều kiện chiếu sáng tốt hơn rất là nhiều.
So với các dòng camera khác.
Sự lựa chọn thứ hai mà FPT Shop muốn đưa ra cho các bạn đó.
Chính là Galaxy Note 8.
Hiện tại Galaxy Note 8 được trang bị camera kép.
Có độ phân giải của nó là 12 megapixel.
Có ống kính góc rộng và một ống kính tele.
Để chuyên chụp ảnh chân dung.
Có hai camera đều có chống rung quang học.
Máy còn có chế độ chụp kép dual capture.
Cả hai máy ảnh sẽ chụp đồng thời.
Và cho phép lưu cả hai bức ảnh.
Trên Galaxy Note 8 còn có cả tính năng xóa phông.
Chủ động Live Focus.
Trên Note 8 cho phép kiểm soát độ sâu của bức ảnh chụp.
Và xóa phông với nhiều cấp độ khác nhau.
Và có thể điều chỉnh hiệu ứng bokeh trước hoặc sau khi chụp ảnh.
Sản phẩm cuối cùng mà FPT Shop muốn giới thiệu cho các bạn.
Nó chính là sản phẩm iPhone 8 Plus.
Cùng với thiết kế, camera kép là một điểm mà Apple làm mới trên iPhone 8 Plus.
Nhưng Apple vẫn giữ nguyên thông số kỹ thuật tương tự như trên iPhone 7 Plus.
Với hai ống kính tiêu cự 28 mm, khẩu độ f1.8.
Và tele 56 mm khẩu độ 2.8.
Nâng cấp và khác biệt nó trên iPhone 8 Plus nó sẽ rõ hơn ở phần mềm.
Trong chế độ chụp ảnh của chân dung Portrait trên iPhone 8 Plus.
Sẽ có thêm tính năng giả lập ánh sáng mang tên Portrait Lighting.
Nó giúp giả lập ánh sáng tự nhiên như bạn đang chụp ngoài trời.
Và tạo nên nền viền đen xung quanh.
Ngoài việc làm mờ phông nền, các bức ảnh có thể áp dụng 5 hiệu ứng ánh sáng khác nhau.
Portrait Lighting cũng có thể giả lập ánh sáng ở trường quay studio.
Hoặc tạo ra ánh sáng hất việt.
Để Portrait Lightning trên iPhone 8 Plus hoạt động tốt hơn.
Và đưa ra những ảnh chụp có hiệu ứng thật hơn.
Người dùng nên chụp chân dung gần chủ thể hơn.
Và chọn nền phía sau đơn giản và ít chi tiết.
Hy vọng với những gợi ý mà FPT Shop đưa ra cho các bạn.
Thì các bạn có thể có những sự lựa chọn tốt nhất cho mình.
Những smartphone phù hợp nhất để chụp hình.
Và chúc các bạn có những bức hình thật là đẹp và thật là ưng ý.
Quý vị và các bạn vừa được tìm hiểu tính năng chụp ảnh.
Trên ba thiết bị điện thoại thông dụng nhất hiện nay.
Quý vị cũng có thể gửi câu hỏi giải đáp kỹ thuật về cho chúng tôi.
Theo địa chỉ vẻđẹpvietnam@nhandan.org.vn.
Hy vọng chương trình đã cung cấp cho các bạn những thông tin hữu hiệu.
Trong việc lưu lại những mẫu điện thoại phù hợp với nhu cầu sử dụng.
Cũng như sáng tác của mình.
Bây giờ là đến thời khắc quan trọng nhất của chương trình ngày hôm nay.
Dựa trên phiếu bình chọn đề cử giải nhất nhì của các thành viên trong ban giám khảo.
Tôi xin được công bố hai tác phẩm được đề cử giải cao nhất của chương trình.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số 11 năm 2019.
Với chủ đề Nhịp sống qua ảnh chụp bằng điện thoại.
Đó là các tác phẩm Trúng mùa của tác giả Hồng Bảo Toàn ở Sóc Trăng.
Và tác phẩm Mở đường sau bão của tác giả Vũ Trung Hà đến từ Nghệ An.
Ban giám khảo đánh giá như thế nào về hai tác phẩm được lựa chọn cao nhất trong chương trình ngày hôm nay?
Thưa nhà báo Việt Văn.
Đó là hai tác phẩm mà nó thể hiện được rất rõ cái tính chất chủ đề cuộc thi là nhịp sống của điện thoại.
Tác phẩm Mở đường sau bão rõ ràng là một tác phẩm tốt.
Nó nói lên một cái không khí rất là tốt của những người làm lao động để giúp cho cái việc là mở đường sau bão.
Và cái tiền cảnh cũng như là hậu cảnh đều rất là tốt, xử lý kỹ thuật rất là tốt.
Tác giả cũng rất là khéo khi chuyển đến đen trắng.
Nó tạo một cái cảm giác nó rất là đẹp.
Trong sương lại mờ, nó rất là huyền ảo.
Mang hơi thở cuộc sống thời sự nhưng mà chụp rất là nghệ thuật.
Còn bức ảnh trúng mùa cũng là một cái bức ảnh tốt.
Nó thể hiện một cái nhịp điệu cuộc sống, cuộc sống phồn vinh ấm no.
Trong cái vấn đề biển là vấn đề thời sự, vấn đề nóng thì rõ ràng là cái việc Trúng mùa là tác phẩm.
Nó đem lại một cái vừa một tính thời sự, vừa mang cái không khí cuộc sống.
Nhịp điệu lao động, cái nhịp sống rất là rõ ở hai tác phẩm này.
Với nhà lý luận phê bình Vũ Huyến, ông có tranh luận gì về cái đánh giá về hai bức ảnh được giải?
Hay về đề tài.
Và ở những chỗ này thì anh có muốn dựng cũng không được.
Chính nhiếp ảnh đã chụp được cái nhịp lo toan thật công việc hàng ngày của họ.
Rất đông đảo con người ở một cái khu chợ biển.
Vào một cái điều mà chúng ta không muốn nhưng là một thực tế của cuộc sống chúng ta.
Lũ lụt, lở đường lở đất, những điều không mong.
Nhưng có lẽ cuộc sống của người Việt Nam luôn luôn phải như vậy.
Cứ bên cạnh những cái thuận lợi thì nó xuất hiện những khó khăn.
Nhưng ở bức ảnh này kể được cái khó khăn đó.
Nhưng lại kể được là con người tìm cách vượt nó.
Tôi cho hai bức ảnh này là tốt.
Cuộc sống nó thật.
Nó có chừng nào đó xù xì.
Nó không bóng bẩy.
Chúng tôi không đem những bức ảnh này chẻ hoe xem là độ nét bao nhiêu.
Độ tương phản bao nhiêu, rồi trên này màu sắc nọ màu sắc kia.
Mà tôi quan tâm đến cái chính cái nhịp cuộc sống này nó đập thẳng vào người người xem.
Đập thẳng vào chính chúng tôi.
Chúng tôi đánh giá cao hai bức ảnh.
Vâng.
Rất hay về đề tài.
Đó là cảm giác chung của nhà báo Việt Văn và nhà lý luận phê bình Vũ Huyến.
Còn với anh Tuấn thì anh đánh giá như thế nào về kỹ thuật?
Bằng một cái điện thoại di động mà có thể chụp được một cảnh rộng như thế này.
Hai bức ảnh vào giải chính, đúng là bây giờ mới khoe được cái thế mạnh của điện thoại.
Đó là cái bức ảnh mở đường sau bão.
Chắc cái vị trí này những nhà nhiếp ảnh chắc là cũng khó tiếp cận.
Đem cái máy to cồng kềnh chắc là khó.
Cho nên là bức ảnh này là bức ảnh mà sử dụng điện thoại tôi thấy là phải nói là hiệu quả rất là cao.
Ngoài cái ý ảnh ra rồi, tác giả lại bám một cái chủ đề nội dung mà rất thời sự vừa rồi.
Nhưng bức ảnh này phải nói thực sự là cũng một bức ảnh tạo hình cũng đẹp.
Khi mà tác giả mà cắt cúp hình ảnh nó gần như vuông và tạo một cái đường chéo.
Nhìn mà đường chéo từ cái bờ vực cho đến trên cái đỉnh núi.
Tạo cái đường chéo, cắt chéo bức ảnh.
Khiến cho bức ảnh phải nói thực sự là rất khỏe.
Bức ảnh đó tạo hiệu ứng rất mạnh cho người xem.
Mặc dù là họ chụp bằng điện thoại.
Quan trọng nhất là cái ý tưởng và cái khoảnh khắc mà bắt chợt được ở đấy nó đắt giá như nào.
Nhưng mà phải nói là chọn góc. Vâng, cái này Tất cả. rất tốt.
Cái bức ảnh trúng mùa này mà anh không chọn góc úp từ trên xuống thì không đạt yêu cầu.
Úp từ trên xuống ta thấy nó rộng.
Tại
Được cả biển.
Ta thấy được cả nhiều người.
Đông đảo, nó sôi động.
Với bức ảnh mở đường kia.
Máy hơi hất lên.
Tất nhiên là tác giả phải đứng từ xa.
Hơi hất máy lên thì anh mới được cái bối cảnh.
Đằng xa thì mới là bão thôi.
Chứ anh úp ở trên xuống thì máy móc nó sẽ lẫn với đất.
Chính ở đây mới thấy rằng là cái độ nguy hiểm của cái con đường.
Và cái sự vất vả của những người lao động.
Trong cả hai bức ảnh này thì việc đặt máy cực kỳ quan trọng.
Đặt vị trí của máy ảnh cực kỳ quan trọng.
Một cái thì phải úp xuống lợi hại.
Một cái máy hất lên lợi hại.
Và cái bối cảnh đằng xa, cái background.
Tuy rằng mờ đấy.
Chúng ta nhìn thấy cái cây bị gió lật.
Thì mới là bão chứ.
Chứ nếu mà không có cây gió lật thì giống như cái cảnh sửa đường bình thường.
Cho đến nhiếp ảnh từng chi tiết một.
Nó đều nói một cái gì đó.
Cho nên ở những bức ảnh tốt không có chi tiết nào là thừa cả.
Về cái bức ảnh Trúng mùa.
Phải nói là bức ảnh này là cái nhịp sống của miền biển rất sôi động.
Và nếu ai đã từng buổi sáng sớm đi vào những cái làng cá, làng chài ven biển.
Từ Bắc vào Nam.
Thì buổi sáng cái không khí miền biển phải nói là cực kỳ sôi động.
Thì cái màu sắc của nó chấm phá ngoài cái chuyện mà những cái con cá màu sáng.
Rồi lại cả những cái rổ màu xanh vàng đỏ.
Và những người mà thu hoạch cá đây.
Tôi thấy cái bức ảnh mà chụp bằng điện thoại nó có thú vị ở cái chỗ là nó nhanh nhạy.
Và nó không bỏ lỡ được.
Những cái gì cả.
Tác giả này tôi nghĩ là cũng quá cầu toàn đấy.
Nhưng nếu mà ví dụ như là nếu mà chụp ảnh máy ảnh.
Có thể rất nhiều người có thể sử dụng cái phần mềm xóa cái đồng chí đang cầm máy ảnh đằng xa kia đi.
Chúng ta vừa cùng nghe những nhận xét, những đánh giá rất cao của các thành viên trong ban giám khảo.
Về hai tác phẩm xuất sắc của chương trình.
Nhưng cuối cùng thì chúng ta cũng sẽ buộc phải lựa chọn ra một tác phẩm giải nhất và một tác phẩm giải nhì.
Sau đây thì tôi xin phép được công bố tác phẩm giải nhì trong cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam lần này.
Đó là tác phẩm Mở đường sau bão của tác giả Vũ Trung Hà đến từ Nghệ An.
Như vậy, tác phẩm Trúng mùa của tác giả Hồng Bảo Toàn ở Sóc Trăng sẽ đoạt giải nhất của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Với chủ đề Nhịp sống của anh bằng điện thoại lần này.
Xin chúc mừng tác giả.
Vâng, đó đều là những tác phẩm rất xuất sắc, xứng đáng.
Tác phẩm nào được lựa chọn đạt giải nhất cũng đều xứng đáng, đúng không ạ?
Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng chia vui với tác giả đã đạt giải nhất của cuộc thi trong tháng này.
Đó là tác phẩm Trúng Mùa của tác giả Hồng Bảo Toàn.
Dạ, xin được hỏi có phải anh Hồng Bảo Toàn không ạ?
Dạ đúng ạ.
Dạ vâng, xin được chào anh.
Tôi gọi cho anh từ chương trình cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân.
Và chúng tôi xin được chúc mừng anh là tác phẩm Trúng mùa của anh đã trúng giải nhất của cuộc thi.
Của chúng tôi trong chương trình tháng 11 này.
Tôi xin được phép chia sẻ niềm vui cũng như là xin được hỏi anh.
Cái bối cảnh cũng như là ý tưởng nào mà anh chụp một cái bức ảnh mang lại một cái niềm vui và những cái cảm xúc rất lớn như vậy?
Dạ. Cái đó mình chụp ở mà biển duyên hải của mà Vũng Tàu á.
Khi mình đi sáng tác đến đó một buổi sáng thì tình cờ thấy người dân đang đánh bắt đó.
Thì mình cũng móc điện thoại, lấy từ điện thoại mình chụp lưu niệm lại trên điện thoại để mình xem lại những bức ảnh sau này á, mình kỷ niệm.
mình kỷ niệm chiến đi á
Có hay sử dụng điện thoại di động để xem, để ghi lại các cái khoảnh khắc cuộc sống mà anh gặp hàng ngày đúng không ạ?
Cái đó cũng là nghệ thuật, tại vì một bối cảnh nó rất rất cũng đẹp, vừa hướng ra biển và ánh sáng nó đang đổ lên buổi sáng á.
Máy chụp thì đang chưa chuẩn bị.
Kịp. Cái hơi mà nước nó cũng hơi lên á.
Trong cái cá thì thấy cũng đẹp, thì lúc đó mình cũng bấm máy. Thì sau này.
thì một lúc đó mình cũng bấm máy
Móc máy chụp ra mình chụp tiếp. À.
Như vậy là có một cái lợi thế rất lớn để mình sử dụng cái thiết bị di động thay vì là các thiết bị chuyên nghiệp, vừa nhanh lại cũng vừa an toàn, đúng không ạ?
Không bị tác động nhiều bởi các yếu tố của thời tiết.
Xin được chúc mừng anh với tác phẩm Trúng Mùa.
Vâng, xin được cảm ơn anh và xin được hẹn gặp lại anh trong các chương trình tiếp theo.
Vâng. Dạ, cảm ơn.
vâng thưa quý vị
Chúng ta vừa cùng đến với những cái thông tin, những cái bình luận trao đổi của tác giả đã đạt giải nhất của chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin hết sức là thú vị từ anh.
Cũng như là những bình luận đánh giá phân tích của các thành viên trong ban giám khảo trong chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn sự tham gia tích cực của các nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp và không chuyên trong cả nước.
Và cũng chính điều này đã làm nên sự thành công của chương trình hôm nay.
Quý vị thân mến, Vẻ đẹp Việt Nam đang bước tới chặng cuối của năm 2017.
Và số tháng 12 sẽ là chương trình chung kết của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Chương trình đặc biệt này sẽ được phát sóng vào 20 h ngày 31 tháng 12 năm 2017, ngày cuối cùng của năm.
Và thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành tới quý vị và các bạn, những người đã, đang và sẽ tiếp tục ủng hộ chương trình.
Để cập nhật những thông tin mới nhất, quý vị và các bạn có thể truy cập vào fanpage tại địa chỉ facebook.com/vẻdẹpvietnamnd.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.